Trong những ngày này đã có rất đông du khách thập phương tìm về thăm khu di tích quốc gia đặc biệt.
Căn cứ Quân ủy Bộ Chỉ huy các lực lượng quân giải phóng miền Nam Việt Nam.
Gọi tắt là căn cứ Tà Thiết ở huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Khu căn cứ Tả Thiết là một tổng thể các hệ thống giao thông, hào hầm trú ẩn, hội trường.
Nhà ở và nhà làm việc của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước trong thời kỳ kháng chiến.
Chính tại căn cứ này, Bộ Chỉ huy Chiến dịch Hồ Chí Minh được thành lập và ra những quyết định chiến lược.
Góp phần quan trọng làm nên thắng lợi vẻ vang của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
chính tại căn cứ này bộ chỉ huy chiến dịch hồ chí minh lịch sử giải phóng hoàn toàn miền nam thống nhất đất nước
Với giá trị đặc biệt tiêu biểu, khu di tích Tà Thiết trở thành một địa chỉ đỏ, là nơi để giáo dục.
Truyền thống cách mạng hào hùng của dân tộc.
chính tại căn cứ này bộ chỉ huy chiến dịch hồ chí minh lịch sử giải phóng hoàn toàn miền nam thống nhất đất nước
trong đợt nghỉ lễ này khu di tích ước tính đã đón hàng ngàn lượt du khách về tham quan tìm hiểu